Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Ban Dân vận Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận 6 tháng đầu năm 2019.
Cụm các tỉnh, thành phố khu vực Đông Nam Bộ. Hội thảo là cơ hội cho các đại biểu thảo luận.
Cung cấp kinh nghiệm trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Theo đánh giá 6 tháng đầu năm 2019, tình hình an ninh chính trị khu vực Đông Nam Bộ ổn định.
Kinh tế xã hội giữ được nhịp độ tăng trưởng, các địa phương đã triển khai cụ thể hóa các văn bản của Trung ương.
Về công tác dân vận, lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện hiệu quả năm dân vận chính quyền trên địa bàn.
Thực hiện nhiều giải pháp nắm tình hình nhân dân, kịp thời giải quyết những vấn đề phát sinh, phát huy và thực hiện tốt hơn.
Quyền làm chủ của nhân dân, xây dựng và phát huy nhiều điển hình dân vận khéo và điển hình trên các lĩnh vực.
Tình hình dân tộc tôn giáo trong khu vực cơ bản ổn định, xuất hiện nhiều cách làm mới, hiệu quả trong công tác dân vận.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận chia sẻ nhiều kinh nghiệm, những mô hình hay trong triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác dân vận trong thời gian qua.
Đồng thời nêu rõ những tồn tại hạn chế và đề xuất những giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác dân vận.